Khi bắt đầu chương trình thì xin mời quý vị khán giả và ông Phạm Tất Thắng chúng ta hãy cùng xem một clip ngắn ngay sau đây. Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch vừa có văn bản trả lời báo chí về việc đặt ga C9 cạnh Hồ Gươm thuộc dự án đường sắt đô thị số 2.
Theo đó, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, nơi dự kiến đặt nhà ga, là khu vực trọng yếu gắn với truyền thuyết, lịch sử và văn hiến của thủ đô Hà Nội.
Đồng thời là không gian có giá trị thẩm mỹ và cảnh quan cần được bảo tồn.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch yêu cầu thành phố Hà Nội chỉ đạo các cơ quan liên quan nghiên cứu thêm các phương án bố trí nhà ga.
Tịnh Tiến, thân ga về phía đông đường Đinh Tiên Hoàng.
Về vấn đề này, mới đây, Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội đã có văn bản gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và Thủ tướng Chính phủ kiến nghị xem xét việc xây dựng đường sắt đô thị số 2 Nam Thăng Long - Trần Hưng Đạo.
Theo Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng, ga ngầm C9 được đặt gần đền Ngọc Sơn, đền Bà Kiệu.
Không chỉ vi phạm luật di sản văn hóa mà còn tiềm ẩn.
Nhiều nguy cơ, ảnh hưởng không thể khắc phục đối với di sản, không gian văn hóa của trung tâm thủ đô.
Thêm vào đó, quá trình thi công và vận hành đường ngầm hàng ngày sẽ tạo độ rung, gây nguy cơ hủy hoại di tích, vi phạm điều cấm của luật di sản văn hóa.
Tuy nhiên, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội lại khẳng định nhà ga C9 và đường ngầm tuyến đường sắt đô thị số 2.
Không xâm phạm di tích Hồ Gươm và không vi phạm luật di sản văn hóa.

Hầm nhà ga ngầm C9 cách chân tháp bút 8,2 m, cách gò đá chân tháp 1 m. Thân ga dài 150 m, rộng 21,4 m, sâu 17,45 m, 3 tầng, nằm chính dưới đường Đinh Tiên Hoàng và vườn hoa Hồ Hoàn Kiếm.
Khoảng cách ngắn nhất từ thân ga tới Hồ Hoàn Kiếm là 10 m, tới tượng đài Cảm Tử là 81 m, tới đền Bà Kiệu là 83 m, tới vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ là 120 m, tới Tháp Bút là 36 m.
Nhà ga có phần nằm trong khu vực bảo vệ 2, khu vực bao quanh vùng lõi của di tích quốc gia đặc biệt Hồ Hoàn Kiếm và đền Ngọc Sơn.
Thưa ông, theo quan điểm của Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Thì ga ngầm C9 tuyến tàu điện số 2 có xâm phạm di tích Hồ Gươm và vi phạm luật di sản văn hóa.
Ông có thể giải thích, lý giải sâu hơn về vấn đề này được không ạ? Cái thông tin của.
Chị đã nêu ở trong cái phần mở đầu của câu chuyện hôm nay.
Thì cái nhà ga C9 và cái thân tuyến là nó đi sát hồ Hoàn Kiếm.
Của cái đoạn cuối của thân tuyến ấy, là chỉ cách chân tháp bút của hồ, chân cái bệ đá tháp bút Hồ Gươm có gần 1 mét.
Toàn bộ cái nhà ga C9 là nằm dưới đường Đinh Tiên Hoàng.
Và dưới vườn hoa đường Đinh Tiên Hoàng trước cửa điện lực thành phố.
Công trình nhà ga này với một cái kích thước là lớn, 150 m, chiều dài rộng gần 18 m, chiều cao là 23 m.
Nó bằng một cái tòa nhà lớn đặt trong lòng đất.
Điều đáng nói ở đây là cái quần thể di tích Hồ Hoàn Kiếm và Tháp Bút đã được công nhận.
Là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia đặc biệt.
Nó có quy định của luật di sản văn hóa để bảo vệ những cái di tích như thế này.
Theo quy định của luật di sản văn hóa.
Thế và với cái kích thước của nhà ga cũng như thân tuyến.
Thì có thể nói là cái thân tuyến cũng như là nhà ga đã có những cái phần mà nằm trong cái khu vực 2.
Của khu vực bảo vệ nghiêm ngặt đối với di tích đặc biệt này.
Và như vậy là nó đã vi phạm luật di sản văn hóa.
Và nếu tính cả cái quần thể di tích này.
Bao gồm cả Hồ Gươm và Tháp Bút.
Và cái đoạn cuối của cái tuyến đường sắt ấy, là chỉ cách chân đế của tháp bút có 1 mét thôi.
Tức là còn nếu mà tính cả cái tablet.
Thì có thể nói là nằm ngay vùng lõi của di tích.
Và như vậy rõ ràng là cái công trình này đã vi phạm luật di sản văn hóa.
Tuy nhiên là theo ý kiến của Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Thì vị trí nhà ga C9 được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt từ năm 2000.
Và đến ngày 9 tháng 12 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ ký quyết định về việc xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt.
Đối với di tích lịch sử danh thắng.
Hồ Gươm và đền Ngọc Sơn.
Vậy nguyên nhân là do không cập nhật vị trí ga vào trong quá trình cấp giấy chứng nhận di tích.
Có đúng không thưa ông?
Chúng ta cũng phải thấy thế này.
Nhận thức nó là một quá trình.
Từ khi mà cái đề án này được xây dựng ban đầu.
Tức là từ năm 2008.
Thì quan niệm của chúng ta về ý thức của chúng ta về việc bảo vệ di tích nó khác bây giờ.
Chưa kể là sau đó năm 2014.
Như chị vừa nêu.
Thì cái di tích lịch sử danh thắng này.
Đã được Thủ tướng Chính phủ xếp hạng là di tích cấp quốc gia đặc biệt.
Như vậy thì rõ ràng là cái điều kiện xã hội.
Điều kiện pháp lý nó đã khác.
Và nhà ga thì chúng ta cũng chưa thi công.
Tuyến đường sắt này chúng ta cũng chưa thi công đến đây.

Trong trường hợp này.
Trách nhiệm của ban quản lý đường sắt đô thị.
Khi mà có quyết định của thủ tướng là phải thực hiện.
Từ 2008 chúng ta phê duyệt.
đến nay là năm hai nghìn mười tám
Chúng ta mới bàn đến vấn đề là triển khai xây dựng cái công trình này 10 năm.
Với những cái biến động, những cái thay đổi về pháp lý.
Về cái chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Về cái nhận thức của chúng ta.
Về cái điều kiện của chúng ta.
Mà vẫn giữ nguyên một cái hồ sơ cách đây 10 năm.
Thì rõ ràng là đã không cập nhật.
Bên cạnh đó thì các chuyên gia có đưa ra ý kiến là.
Xung quanh khu vực Hồ Gươm thì có cái nền địa chất rất là yếu.
Và sẽ dễ dẫn đến những cái tình huống khó lường khi mà chúng ta triển khai dự án.
Nó sẽ ảnh hưởng không chỉ đến di tích mà nó còn ảnh hưởng tới các nhà dân ở khu vực xung quanh.
Có đúng không thưa ông ạ?
Tôi cho là đúng.
Trước khi ban hành cái văn bản gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cũng như Thủ tướng Chính phủ.
Thì Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng Quốc hội.
Có tổ chức một cái cuộc tọa đàm khoa học.
Với sự tham gia của các nhà khoa học trong lĩnh vực địa chất công trình.
Lĩnh vực giao thông, lĩnh vực xây dựng, lĩnh vực lịch sử, văn hóa.
Và có thể nói đây là một cái cuộc tọa đàm cuối cùng.
Mà giáo sư.
Nhà giáo nhân dân Phan Huy Lê.
Nguyên Chủ tịch Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam.
Tham dự được khi mà ông còn sống.
Tại cái cuộc tọa đàm đó.
Thì các chuyên gia đều hết sức băn khoăn.
Với việc đặt nhà ga C9 tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Bởi những cái lý do mà như chị cũng vừa nêu.
Việc chúng ta đưa một cái nhà ga mà như chúng ta nêu.
Nó bằng một cái tòa nhà 5 tầng lớn xuống lòng đất.
Với cái thời gian thi.
Công hàng vài năm.
Chắc chắn là chúng ta không thể đảm bảo.
Bất cứ một cái giải pháp kỹ thuật nào.
Có thể nói là nó sẽ không ảnh hưởng.
Tới Hồ Hoàn Kiếm.
Tới Tháp Bút, tới đền Ngọc Sơn.
Tới đền Bà Kiệu.
Và trong thực tế.
Thì chúng ta đã có những bài học từ quốc tế.
Việc xây dựng những cái công trình nhà.
Ngầm như thế này đã làm sụp đổ.
Cả những cái công trình kiến trúc lịch sử nghệ thuật.
Ở châu Âu chúng ta đã có bài học.
Theo tôi nếu không xích lại lục kia.
Mà bắt buộc phải cách.
Cái tháp bút 1 mét.
Thì tôi thấy là cũng được.
Nhưng mà miễn là phải gia cố thêm.
Và thứ hai là nó ở ngầm.
Thì nó chỉ ảnh hưởng lúc mà có.
Lúc có vấn đề lún.
Chứ nó bình thường ra xây ngầm.
Xong rồi lấp đất trồng cây chẳng có ảnh hưởng gì.
Xây lui ra khoảng 20-30 mét.
Thì cũng quá đẹp.
Bởi vì là trung tâm thành phố là phải có cái ga tàu điện.
Gần tháp bút quá thì sợ là nó ảnh hưởng thôi.
Nhưng còn cách lui ở đấy chẳng 20 mét.
Thì có vấn đề gì đâu, nó ra cái chỗ vườn hoa đấy.
Ra chỗ vườn cây đấy.
Chỗ đấy là trung tâm văn hóa quá đẹp.
Trong quá trình chuẩn bị triển khai dự án.
Thì các chuyên gia có đưa ra hai phương án.
Phương án thứ hai là sẽ không chạy qua khu vực Hồ Gươm.
Thì lại ảnh hưởng.
Tới thân đê. Ông nghĩ sao về điều này ạ?
Rõ ràng là cái việc mà.
Bảo vệ cái hành lang đê điều.
Cũng quan trọng.
Nhưng trong trường hợp này thì chúng ta so sánh.
Giữa mức độ quan trọng.
Công trình ta đã phân tích ở trên.
Là cái quần thể.
Hồ Hoàn Kiếm, đền Ngọc Sơn.
Tháp Bút, đền Bà Kiệu.
Nó có một cái ý nghĩa lịch sử.
Cũng như là tâm linh.
Đặc biệt đối với.
Và bất cứ một quyết định sai lầm nào.
Chúng ta sẽ không có cơ hội sửa sai.
Và có thể dẫn tới hủy hoại.
Cả di tích. Mà cái di tích như.
Chúng ta đã phân tích cái ý nghĩa của nó.
Thế còn với phương án là.
Xây dựng nhà ga và tuyến đường sắt.
Vòng tránh ra phía đường Trần Quang Khải.
Thì nó có ảnh hưởng.
Tới có thể ảnh hưởng tới thân đê.
Nhưng tôi nghĩ là với một cái thân đê.
Dài như vậy. Và.
Đường Trần Quang Khải thì nó rộng.
Cái điều kiện thi công khá dễ dàng.
Chúng ta có thể có những giải pháp.
Kỹ thuật để có thể bảo vệ.
Thân đê cũng như đền Ngọc Sơn.
Tháp Bút và đền Bà Kiệu.
Cho nên là chúng tôi cho là trong trường hợp này.
Thì chúng ta phải rất là.
Cân nhắc giữa việc hai phương án đó.
Thì chúng ta chọn phương án nào?
Mà là tối ưu.
Vậy nếu như mà thành phố Hà Nội.
Có xây dựng.
Các cái phương án để lường trước những cái.
Tình huống xấu có thể xảy ra.
Nhằm tránh tối đa nhất những cái.
Ảnh hưởng tới cái di tích.
Cấp quốc gia thì ông nghĩ sao ạ?
Tôi cho là có những cái.
Giải pháp mà không giải pháp nào.
Có thể.
Không làm ảnh hưởng.
Tới di tích như chúng ta đã trao đổi.
Từ đầu câu chuyện tới giờ.
Cái việc mà.
Thân của cái tuyến đường sắt đoạn cuối.
Cái bệ đá của tháp bút.
Có 1 mét, chưa đầy 1 mét.
Mà cái công trình kiến trúc này.
Là hàng trăm năm tuổi, xây dựng thủ công.
Không có gì đảm bảo là.
Khi mà chúng ta đưa một cái công trình.
Xây dựng tương đương một cái tòa nhà.
Tầng xuống lòng đất như thế.
Mà chúng ta đảm bảo được là không.
Ảnh hưởng gì tới.
Công trình kiến trúc này.
Cũng như không ảnh hưởng tác động.
Tới sinh thái.
Và cái điều kiện môi trường của Hồ Hoàn Kiếm.
Vâng, rõ ràng là câu chuyện.
Đang được đặt ra đối với vấn đề này.
Là bài toán giữa bảo tồn.
Và phát triển. Vậy theo ông thì chúng ta.
Nên giải quyết cái bài toán này như thế nào?
Đây là hai việc mà.
Hà Nội đều phải làm.
Trước cái việc mà.
Gia tăng dân số.
Trước cái áp lực quá tải.
Ùn tắc giao thông.
Thì cái việc mà phát triển.
Giao thông công cộng.
Đặc biệt là cái tuyến đường sắt đô thị.
Là việc làm cần thiết.
Và phải làm. Chúng tôi ủng hộ.
Cái chủ trương này của Hà Nội.
Chúng ta có nhiều.
Giải pháp để thực hiện.
Công việc này. Rõ ràng ở đây.
Chúng ta có phương án khác, có lựa chọn khác.
Và theo phân tích của các chuyên gia.
Là phương án này.
Thậm chí là nó có nhiều.
Ưu điểm hơn.
Tôi cho là ban quản lý đường sắt đô thị.
Cần phải có những cái đánh giá.
Thấu đáo trên cơ sở.
Điều kiện hiện nay.
Điều kiện thực tế hiện nay.
Cũng như là cái nhiệm vụ cấp bách.
Là bảo tồn và phát huy di tích.
Cấp quốc gia đặc biệt.
Vâng, rõ ràng là khi mà.
Chúng ta xây dựng các công trình.
Để đáp ứng sự phát triển, phục vụ lợi ích.
Của người dân tại các khu vực di tích.
Hoặc là các khu vực mang tính chất lịch sử.
Đều sẽ rất khó khăn.
Để bảo đảm hài hòa giữa các yếu tố.
Vì thế Hà Nội cần xem xét.
Kỹ các ý kiến của các chuyên gia.
Các nhà nghiên cứu văn hóa.
Để có cách làm thực sự hợp lý.
Không vi phạm quy định của luật di sản.
Đem lại lợi ích thật sự cho người dân.
Và đến đây thì thời lượng.
Của chương trình Tâm Điểm cũng đã hết.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.